Ngày 16 tháng 5, phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử 15 bị cáo trong vụ gian lận điểm tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại Hòa Bình.
Đã bước vào ngày làm việc thứ sáu.
Tại phiên làm việc này, sau khi kết thúc phần tranh tụng, hội đồng xét xử đã cho các bị cáo nói lời sau cùng trước khi bước vào nghị án.
Người đầu tiên được nói lời sau cùng, bị cáo Nguyễn Quang Vinh, nguyên trưởng phòng khảo thí, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình cho rằng.
Những gì mình làm trong kỳ thi 2018 có sai phạm về mặt quy chế và xin chịu trách nhiệm trước những sai phạm này.
Bị cáo Khương Ngọc Chất, nguyên trưởng phòng an ninh chính trị nội bộ, Công an tỉnh Hòa Bình cho rằng hội đồng xét xử đưa bị cáo ra xét xử.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ là không đúng người, đúng tội, bị oan sai.
Bị cáo Đào Ngọc Thuật, nguyên giáo viên trường Trung học phổ thông Mường Bi cho rằng với hành vi xem điểm trước khi công bố là bị cáo chỉ có lỗi chứ không có tội.
Mong hội đồng xét xử xem xét.
Dự kiến tòa sẽ tuyên án vào ngày 21 tháng 5.